Cá nuôi lồng bè trên sông Trà Và, xã Long Sơn, thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bị chết rải rác ở tiểu khu 4 và tiểu khu 8 thuộc khu quy hoạch nuôi trồng thủy sản lồng bè và nhuyễn thể hai mảnh vỏ trên sông Trà Và.
Cho đến lúc này thì hiện tượng cá chết, đặc biệt là ở hai loài cá bớp và cá chim, vẫn đang tiếp tục xảy ra với mức độ nghiêm trọng hơn.
Theo thống kê sơ bộ tính đến ngày 26 tháng 8, khoảng 8 hộ nuôi cá lồng bè trên tiểu khu 4 và 8 có cá chết nhiều với số lượng ước tính khoảng 35.000 con cá chim và khoảng 5.000 con cá bớp, ước tính thiệt hại ban đầu trên 3,5 tỷ đồng.
Theo nhận định ban đầu của Chi cục Thú y tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, cứ theo chu kỳ từ tháng 8 đến tháng 9 hàng năm xuất hiện hiện tượng mưa nhiều.
Nguồn nước mưa từ trên bờ đổ dồn xuống làm độ mặn của vùng nước giảm đột ngột, gây sốc, khiến cá bỏ ăn.
Cùng với đó các nguồn ô nhiễm khác do nước mưa cuốn theo từ trên bờ xuống, làm nguồn nước bị thiếu oxy cục bộ, dẫn đến cá tuột nhớt và chết nhanh.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng đã đề nghị với Ủy ban Nhân dân tỉnh chỉ đạo Sở Tài nguyên Môi trường kiểm tra giám sát nguồn nước tại khu vực trên.
Đồng thời đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Vũng Tàu, chính quyền xã Long Sơn tiếp tục hướng dẫn người dân các biện pháp khắc phục hậu quả, ổn định sản xuất.